Với cơ quan chức năng địa phương để cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh. Thưa quý vị, dịch bệnh tại Hàn Quốc những ngày qua liên tục có những chuyển biến tích cực, đáp ứng với đời sống và nhu cầu của người dân.
Chính phủ nước này quyết định sẽ bắt đầu nới lỏng quy định đeo khẩu trang ngoài trời từ tuần tới.
Từ ngày 2 tháng 5, mọi người chỉ được yêu cầu đeo khẩu trang ở ngoài trời khi tham gia các cuộc tụ tập hơn 50 người.
Hoặc tham dự các sự kiện thể thao và văn hóa có đông người.
Yêu cầu đeo khẩu trang trên các phương tiện giao thông công cộng và ở trong nhà vẫn được duy trì.
Hàng ngày, số ca mắc mới trung bình tại Hàn Quốc khoảng 63.000 trường hợp, giảm so với giữa tháng 3.
Tỷ lệ nhập viện và tử vong cũng giảm. Số bệnh nhân COVID-19 nằm ở phòng chăm sóc đặc biệt chiếm chưa đến 30%.
Hàn Quốc đã dỡ bỏ nhiều hạn chế từ đầu tháng 4, bao gồm bỏ giới hạn tụ tập tối đa 10 người.
Lệnh giới nghiêm lúc nửa đêm tại các nhà hàng, quán cà phê, quán bar.
Lệnh cấm tiêu thụ thực phẩm tại các rạp chiếu phim, phòng hòa nhạc và địa điểm thể thao trong nhà.
Dù dịch bệnh đã có những dấu hiệu đáng mừng, thế nhưng bất kỳ ai cũng có thể trở thành nguồn lây nhiễm COVID-19.
Vì thế hãy luôn chủ động phòng dịch, thực hiện tốt các nguyên tắc chống dịch tại địa phương.
Để đảm bảo sức khỏe cho bản thân, gia đình và cộng đồng.